Hưng Yên, trưởng thôn đến nhà F khóa trái cổng rồi cầm chìa khóa đi.
Một hộ dân ở thôn Ốc Nhiêu, xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị trưởng thôn đến khóa trái cổng và cầm chìa khóa đi vì gia đình này có f.
Mới đây trên mạng xã hội Facebook chia sẻ clip kèm theo thông tin.
Một gia đình ở thôn Ốc Nhiêu, xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Có người là F bị chính quyền khóa cháy cổng và nhốt người dân trong nhà.
Nội dung bài viết chia sẻ lên mạng xã hội.
Ở Đồng Than, Yên Mỹ, nhà mình bị 2 F, một bé 9 tuổi và bà nội.
Vậy mà xã đem cái khóa khóa cổng lại và mang toàn bộ chìa khóa đi.
Các hộ dân có f đều bị như vậy.
Không biết các xã khác trong tỉnh mình có thực hiện như vậy không?
Và làm như thế này có đúng quy định hay không?
Sau khi sự việc được đăng tải lên mạng đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Đa số cho rằng việc khóa trái cửa nhà f là không đúng quy định.
Trước thông tin trên, ông Phạm Văn Nam, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cho biết.
Sau khi nắm được thông tin, ông đã chỉ đạo cán bộ xuống mở khóa cho gia đình này.
Ông Nam nói, thời gian gần đây ở địa phương có rất nhiều f không có ý thức tự cách ly tại nhà.
Trong khi lực lượng chức năng mỏng nên mới làm như vậy.
Theo ông Nam, sự việc trong clip chia sẻ trên mạng là xảy ra vào sáng ngày 22 tháng 2.
Gia đình này có F nên trưởng thôn mới đến nhà khóa cổng.
Tuy nhiên, sau khi khóa cổng, người dân không đồng ý, còn trưởng thôn cũng thiếu linh hoạt.
Không báo cáo lên xã nên mới có clip trên.
Ông Nam thông tin, trước khi khóa cổng người dân có cam kết đồng ý.
Chúng tôi mới thực hiện, còn ai không đồng ý chúng tôi nhất trí bỏ ra.
Chứ không khó khăn gì việc đấy.
Sau khi nhận được thông tin phản ánh, xã cũng thống nhất bỏ hết.
Chứ không khóa cửa cổng nhà người dân có f nữa.
Chúng tôi cũng mong người dân chấp hành tốt, không nên ra ngoài khi đang thực hiện cách ly.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đồng Than thông tin thêm.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, xã có khoảng 300 f.
Trong đó có khoảng hơn 150 trường hợp đã khỏi bệnh.
F tăng nhanh, cấp độ dịch COVID-19 mới nhất của các tỉnh thành thế nào?
Cập nhật đánh giá cấp độ dịch covid mười chín mới nhất của Bộ Y tế.
Cả nước hiện đã có 45 tỉnh thành vùng xanh, 18 tỉnh thành là vùng vàng.
Số xã phường thuộc vùng đỏ là hai trăm.
Cập nhật đánh giá cấp độ dịch tại địa phương theo nghị quyết số 125.
Nqcp của chính phủ trên cổng thông tin Bộ Y tế đến tối ngày 22 tháng 2 cho thấy.
Số tỉnh thành vùng xanh cấp độ 1 về dịch covid mười chín là 45 địa phương.
Tám tỉnh thành còn lại là vùng vàng, cấp độ 2 về dịch covid mười chín.
Hiện tại cả nước không còn tỉnh thành nào là vùng cam và vùng đỏ.
So với cập nhật cấp độ dịch ngày chín tháng 2.
Ở thời điểm đó, cả nước có 48 tỉnh thành thuộc vùng xanh.
Còn lại tỉnh thành thuộc vùng vàng.
Thì đến ngày 22 tháng 2, số tỉnh thành vùng xanh đã giảm 3 địa phương.
Tỉnh thành vùng vàng sẽ tăng thêm ba địa phương.
Về tỷ lệ đánh giá cấp độ dịch, cả nước hiện cơ bản là vùng xanh.
Với 6.597 xã phường là vùng xanh, chiếm 62,2%.
Cập nhật ngày 9 tháng 2.
cả nước có tám một trăm linh sáu chiếm bảy mươi sáu bốn
có hai sáu trăm sáu mươi tám xã phường thuộc vùng vàng chiếm hai mươi năm hai
Hai 668 xã phường thuộc vùng vàng.
có một bảy mươi sáu xã phường là vùng cam chiếm mười một
tăng bảy trăm bốn mươi năm xã phường so với ngày mười ba tháng hai
9 tháng 2. Có 1.076 xã phường là vùng cam, chiếm 10,1%.
Tăng 745 xã phường so với ngày 13 tháng 2.
Đến nay, cả nước có 244 xã phường thuộc vùng đỏ, chiếm ba.
Tăng thêm 210 xã phường so với đánh giá ngày chín.
Tháng 2. Danh sách 45 tỉnh thành thuộc vùng xanh, cấp độ 1 về dịch covid mười.
Phía Bắc có 19 tỉnh thành, bao gồm Bắc Cạn, Bắc Ninh, Cao Bằng, Điện Biên, Hà Giang, Hà Nam, Hà Nội, Hải Dương, Lạng Sơn, Lào Cai, Lai Châu, Nam Định, Ninh Bình, Phú Thọ, Quảng Ninh, Sơn La, Thái Bình, Thái Nguyên và Tuyên Quang.
Miền Trung và Tây Nguyên có 10 tỉnh bao gồm Bình Định, Bình Thuận, Khánh Hòa, Nghệ An, Ninh Thuận, Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Ngãi, Kon Tum và Gia Lai.
Phía Nam có 16 tỉnh thành bao gồm An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bạc Liêu, Bến Tre, Bình Dương, Cà Mau, thành phố Cần Thơ, Đồng Nai, Đồng Tháp, Kiên Giang, Long An, Sóc Trăng, Tây Ninh, Tiền Giang, thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh.
Tám tỉnh thành thuộc vùng vàng cấp độ 2 về dịch covid mười chín.
Bình Phước, Bắc Giang, Hòa Bình, Hà Tĩnh, Hưng Yên, thành phố Hải Phòng, Hậu Giang, Lâm Đồng, Quảng Nam, Quảng Trị, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Vĩnh Long, Vĩnh Phúc, Yên Bái, thành phố Đà Nẵng, Đắk Lắk và Đắk Nông.
Theo quy định, vùng xanh sẽ được nới lỏng nhiều dịch vụ, vùng cam phải hạn chế một số.
Bộ Y tế cho biết, đến nay dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Tất cả các địa phương đều đã chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 NQCP của Chính phủ.
Tuy vậy, số mắc mới có xu hướng gia tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố trong 2 tuần qua.
Các bộ ngành địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả nghị quyết số 128 nqcp và quyết định số 218 QD PIT ngày 27 tháng 1 năm 2022.
Linh hoạt tăng cấp độ phòng chống dịch.
Từ cấp độ 3 lên cấp độ 4, mở một số khu vực có diễn biến dịch phức tạp để nhanh chóng kiểm soát tình hình, ngăn chặn hiệu quả lây nhiễm.
Thực hiện hiệu quả nguyên tắc 5K, vaccine thuốc điều trị, công nghệ, ý thức của người dân.
Theo hướng dẫn tạm thời mới nhất của Bộ Y tế về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết 128, các tiêu chí đánh giá cấp độ dịch COVID-19 bao gồm.
Tiêu chí 1, tỷ lệ ca mắc mới trên địa bàn, trên số dân, trên thời gian.
Tiêu chí 2, độ bao phủ vaccine.
Tiêu chí ba, đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến.
Về cách xác định các tiêu chí, Bộ Y tế cho biết, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, có hai nhóm để xác định cấp độ dịch gồm có.
Nhóm chỉ số về mức độ lây nhiễm và nhóm chỉ số về khả năng đáp ứng.
Để biết được nơi mình đang sống sẽ đến thuộc nguy cơ nào, người dân truy cập vào bản đồ COVID-19.
Cấp độ dịch yte gov vn.
Đây là trang web do Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế quản lý.
Tại đây, người dân tìm kiếm địa phương đang sinh sống, làm việc bằng cách chọn danh sách ở góc trên phải của màn hình.
Tiếp đến, chọn cấp độ hành chính quận, huyện, thành phố, thị xã và theo dõi chi tiết bên bảng thống kê cấp độ dịch theo từng xã, phường, thị trấn phía bên trái.